Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra tại xã Nghĩa Tiến, thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Khiến hai người tử vong, nhiều người bị thương.
Cụ thể vào khoảng 15 h 30 chiều qua trên quốc lộ 48 đoạn qua xóm Hưng Lập, xã Nghĩa Tiến.
Xe ô tô biển kiểm soát 37A 39170 trên xe chở 5 người chạy hướng từ Quỳ Hợp đến huyện Diễn Châu.
Va chạm với xe máy chạy cùng chiều.
Hậu quả hai người ngồi trên xe máy bị văng ra khỏi xe.
Trong đó một người tử vong tại chỗ, người còn lại bị thương nặng.
Được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng cũng đã tử vong sau đó.
Xe ô tô bị hư hỏng nặng, 5 người trên xe ô tô bị thương nặng cũng được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Hiện nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.